Vâng, đã hơn 4 tháng cuộc sống của người dân thành phố Hồ Chí Minh bị ảnh hưởng bởi việc siết chặt giãn cách xã hội để kiểm soát dịch.
Và việc mở cửa từng bước là nỗ lực của cả thành phố để giảm bớt khó khăn cho người dân, doanh nghiệp và giúp phục hồi kinh tế xã hội.
Thế nhưng để bảo vệ thành quả chống dịch và giúp việc mở cửa trở lại đạt hiệu quả.
Ý thức tuân thủ của các quy định phòng chống dịch của mỗi người dân vẫn là điều cơ bản và quan trọng nhất. Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Tòa án Nhân dân huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa ngày hôm qua vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án theo thủ tục rút gọn.
Và tuyên phạt 9 tháng tù giam đối với bị cáo Phan Đình Duy, chú xã Vạn Khánh, huyện Vạn Ninh về tội chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tại địa phương.
Vào chiều ngày 29 tháng 8, sau khi uống bia ở một khu rẫy tại xã Vạn Phước, Phan Đình Duy điều khiển xe máy.
chở theo một người phụ nữ đi về xã Vạn Long.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín đặt tại khu vực giáp danh giữa hai xã Vạn Khánh và Vạn Long.
Duy và người phụ nữ bị cán bộ trực chốt phát hiện không mang khẩu trang và có ý định vượt chốt nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Không chấp hành, Duy còn lớn tiếng chửi bới, thách thức lực lượng trực chốt, đồng thời xô đổ xe máy và đòi đốt xe.
Thấy Duy manh động, có hành vi chống đối nên lực lượng công an đã khống chế đối tượng.
Trước tòa, bị cáo Phan Đình Duy đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Đình Duy 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Hà Nội.
Công an Hà Nam vừa phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông xử phạt vi phạm hành chính đối với trường hợp đăng thông tin sai sự thật về dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Qua tài liệu thu thập, ngày 30 tháng 9, Phòng An ninh mạng và Phòng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an Hà Nam đã phát hiện tài khoản Facebook của một trường hợp trên địa bàn xã An Lão, huyện Bình Lục đăng thông tin sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tại cơ quan chức năng, chủ tài khoản này đã thừa nhận việc đăng thông tin của mình về tình hình dịch COVID-19 trên mạng xã hội Facebook là sai sự thật và tự giác gỡ bỏ thông tin, cam kết không tái phạm.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông đã ra quyết định xử phạt vi.

Theo cơ quan công an, ngoài ma túy được ngụy trang dưới dạng nước dâu, ở một số địa phương trong nước đã phát hiện loại ma túy dưới dạng nước xoài.
Những loại ma túy này được sử dụng pha để uống nên được ngụy trang như một loại nước giải khát.
Đây là hình thức thủ đoạn rất mới và những sản phẩm này nếu được tiêu thụ ở các trường học hay các khu vui chơi thì sẽ rất nguy hiểm.
Gây tác hại khôn lường cho xã hội và khó khăn cho cơ quan chức năng trong việc phát hiện, ngăn chặn.
Liên quan đến hai băng nhóm ở Phú Quốc.
Mâu thuẫn đánh nhau làm một người chết và hai người bị thương xảy ra vào ngày 26 tháng 9 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ 33 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng dẫn đến chết người.
Theo điều tra ban đầu, trước đó giữa Nguyễn Hoàng Nhật 32 tuổi trú tại thành phố Phú Quốc và Đàm Văn Ngàn 39 tuổi trú tại tỉnh Bắc Giang.
Xảy ra mâu thuẫn trong việc bao chiếm mua bán đất rừng do nhà nước quản lý thuộc tổ 9 ấp Trùng Vích, xã Gành Dầu.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 26 tháng 9, Nhật cầm đầu khoảng 20 đối tượng chuẩn bị hung khí đến khu vực ấp Trùng Vích, xã Gành Dầu.
Tìm nhóm người của Ngàn để giải quyết mâu thuẫn thì xảy ra đánh nhau làm một người chết và hai người bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt tại hiện trường thì các đối tượng đã nhanh chân tẩu thoát.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ 10 khiên đỡ đạn, 4 áo giáp, 16 ống tuyếp sắt nhọn, một búa, 10 dao tự chế và 9 cây dựa.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Phú Quốc đã bắt giữ 33 đối tượng, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, không quản những vất vả, gian khó, thậm chí là hiểm nguy, nhiều tháng vừa qua lực lượng công an đã dốc toàn lực để ngăn chặn đẩy lùi đại dịch Covid-19.
Tuy nhiên, vô cảm trước những sự hy sinh đó, thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh An Giang đã có không ít người có những hành vi cản trở.
Chống đối, thậm chí còn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ khi bị nhắc nhở thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Mặc dù chưa đủ tuổi để chạy xe máy, nhưng sáng ngày 1 tháng 9, Trần Quang Trí, sinh năm 2004, trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, điều khiển xe máy trên quốc lộ 91.
Khi đến ấp Vĩnh Lộc, thị trấn Cái Dầu, Trí bị tổ tuần tra phòng chống dịch COVID-19 của công an huyện ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra. Trí liền tăng ga.
Chạy. Lúc này, Trung úy Đặng Nguyễn Hoàng Kha, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự, công an huyện Châu Phú đang làm nhiệm vụ gần đó, tiếp tục ra hiệu lệnh dừng xe thì bị Trí đâm bị thương.
Sau khi đối tượng đâm vào thì cả hai chiếc xe cùng ngã xuống đường, kéo lê một đoạn.
Sau khi ngã thì dù bị thương nhưng mà với tinh thần quyết tâm, bản thân cố đứng dậy để bắt giữ đối tượng lại, chờ các đồng chí.
Các đồng chí khác để đến để xử lý. Và rồi còn bản thân thì được các đồng chí đưa lên xe cấp cứu để đến bệnh viện.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh An Giang, nhiều đối tượng ngang nhiên không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Thậm chí là chống đối, tấn công lại lực lượng chức năng khi được nhắc nhở, yêu cầu thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Điển hình như trường hợp của đối tượng Nguyễn Hoàng Suốt, chú huyện An Phú, tỉnh An Giang, khi được đề nghị lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Xuất đã không hợp tác.
Đưa ra yêu cầu phải được lựa chọn loại vaccine mình mong muốn để tiêm mới cho lấy mẫu.
Mặc dù đã được vận động, thuyết phục nhưng Suốt vẫn không chấp hành và vào nhà lấy dao ra tấn công lực lượng lấy mẫu và chém bị thương cán bộ công an xã Khánh An.
Hành động liều lĩnh, manh động và xem thường pháp luật của Suốt vừa bị Tòa án Nhân dân huyện An Phú tuyên phạt 30 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Đối với hành vi ngăn cản chống người thi hành công vụ thì tùy theo tính chất mức độ vi phạm mà xử lý theo quy định.
Có thể xử lý hành chánh là theo là điều 20 của Nghị định 167 của Thủ tướng Chính phủ.
Nếu có căn cứ thì sẽ xử lý hình sự theo điều là 330 của Bộ luật hình sự.
Hành vi chống đối, thậm chí tấn công lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 đáng lên án và là hành vi xâm phạm quyền lợi, sự an toàn của cả cộng đồng.
Pháp luật nghiêm minh sẽ luôn có những bản án thích đáng cho những hành vi côn đồ, xem thường pháp luật này.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Mặc dù không có mâu thuẫn từ trước nhưng khi có hơi men trong người, hai đối tượng là Châu Di cùng với Châu Tích đã dùng cây đánh chết anh Huỳnh Ngọc Đấu.
Ngoài ra hai đối tượng còn cướp đi chiếc điện thoại di động của nạn nhân.
Bị cáo Châu Di đã bị tuyên án 23 năm tù về tội giết người và cướp tài sản trong phiên xét xử diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Riêng đối tượng Châu Tích đã bỏ trốn sau khi gây án và đang bị truy nã.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 9 tháng 1 năm 2021, trong lúc nhậu cùng Di và nhóm bạn tại ấp Bà Đen, xã An Cư, huyện Tịnh Biên.
Tích nhìn thấy Huỳnh Ngọc Đấu đang ngồi trên xe máy dừng sát lề đường và nghe điện thoại.
Tích liền rủ Di cầm khúc cây tầm vông ra đánh đấu.
Di đánh vào lưng Đấu, còn Tích dùng khúc gỗ vuông đánh vào vùng đầu, cổ và mặt khiến Đấu bất tỉnh gục trên xe.
Thấy Đấu không còn cử động, Di đến lấy chiếc điện thoại di động của nạn nhân rồi cả hai rời khỏi hiện trường.
Một giờ 30 phút sáng ngày mười tháng 1, tổ công tác của công an huyện Tịnh Biên trên đường tuần tra phát hiện Đấu đã tử vong.
Đến ngày 26 tháng 1, Di bị lực lượng công an bắt giữ, còn Tích bỏ trốn khỏi địa phương sau khi gây án và đang bị truy nã.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên 23 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Di có trách nhiệm bồi thường số tiền 190 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 6 bánh heroin và nhiều giấy tờ có liên quan.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Mùa A Phong sinh năm 2006 và Sùng A Dính sinh năm 1999.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Khám xét người và phương tiện, lực lượng công an thu giữ 6 bánh, khối lượng khoảng 2,2 kg heroin, hai xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người lạ mặt về bán kiếm lời.
Và hiện công an huyện Điện Biên đang điều tra mở rộng chuyên án.
Vừa qua, khi kiểm tra một nhà nghỉ thuộc xóm Nam Phong 3 xã Hưng Đạo.
Công an thành phố Cao Bằng đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 3 bánh heroin có khối lượng gần 983 gram.
Đối tượng sinh năm 1991, trú tại tỉnh Hưng Yên và hiện đang được giam giữ chờ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại Hà Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng đối với 13 đối tượng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Trước đó vào ngày 19 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đã tiến hành bắt giữ nhóm đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet qua hệ thống trang web quốc tế với quy mô lớn.
Các đối tượng đăng ký sử dụng tài khoản truy cập vào máy chủ thông qua website bongda88com.
Sau đó chia thành nhiều tài khoản có cấp độ nhỏ hơn và giao cho các con bạc trực tiếp tham gia cá cược.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra xác định lượng tiền các đối tượng giao dịch từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 đến nay.
Ước tính khoảng trên 200 tỷ đồng.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 13 đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới đây, Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị và Chi cục Hải quan tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện bắt giữ vụ buôn lậu gỗ đá quý hiếm với tổng trị giá là trên 29 tỷ đồng.
Tại cửa khẩu quốc tế La Lai, các lực lượng đã phối hợp kiểm tra 7 xe container của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xuất nhập khẩu An Trần, địa chỉ tại phường 5 thành phố Đông Hà, vận chuyển gần 450 mét khối gỗ các loại.
Và gần 11 tấn đá phấn quý hiếm, trị giá ước tính ban đầu là trên 29 tỷ đồng từ Lào vào Việt Nam.
Trong đó phát hiện khai báo gian lận vượt 84 mét khối gỗ so với tờ khai nhập khẩu hàng hóa.
Và hơn 77 mét khối gỗ quý hiếm gồm gỗ cẩm lai, gỗ chắc trị giá hơn 8 tỷ đồng.
Để vận chuyển số gỗ này, các đối tượng đã thiết kế gia cố thêm vách ngăn, hầm hàng trên xe ô tô.
Kết hợp lợi dụng số lượng hàng nhiều, quy cách không đồng nhất để trà trộn cất giấu hàng hóa.
Dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long cơ bản đã được kiểm soát với chiều hướng tích cực.
Đây là kết quả của sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và người dân.
Cùng với các lực lượng thì cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã luôn thường trực tại vị trí tuyến đầu.
Vừa thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông, vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Với quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Tại các chốt kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông luôn nỗ lực cùng với các lực lượng ứng trực tại chốt.
Như quân sự, y tế, thanh niên tình nguyện, lực lượng dân quân tự vệ.
Với quyết tâm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tích cực hướng dẫn người đi trên các phương tiện và tài xế xe.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, khai báo y tế.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ và kịp thời ngăn chặn, không để dịch bệnh lây lan trên địa bàn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại chốt.
Tôi và các đồng chí trong tổ công tác luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Kiểm soát chặt chẽ các phương tiện, hướng dẫn khai báo y tế, kiểm tra giấy tờ.
Hợp lệ đối với phương tiện tiếp tục là lá chắn, là lực lượng tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Không chỉ tích cực trong nhiệm vụ kiểm soát phương tiện vào địa bàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn kịp thời phát hiện, ngăn chặn các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự và tội phạm.
Cụ thể tại chốt kiểm soát phòng chống dịch trên quốc lộ 1, đoạn gần cầu Mỹ Thuận.
Các đồng chí cảnh sát giao thông đã cùng với các lực lượng kịp thời phát hiện.
Bắt quả tang hai vụ tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy, giao cho đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ.
Trưa ngày 12 tháng 9, em và bạn đi qua Tiền Giang mua ma túy về.
Khi mà về đến trước cổng chùa Phật Ngọc.
Thì lúc đó em gặp công an và giao thông.
Chỉ nghĩ là công an giao thông là chỉ kêu dừng lại để kiểm tra giấy tờ thôi.
Nhưng mà sau đó em thấy mấy anh công an giao thông nhìn kỹ quá.
Nên em mới móc cái túi ra thì em bị các lực lượng công an phát hiện.
Kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Kiểm soát người, phương tiện ra vào địa bàn tỉnh.
Bản thân cùng với các đồng chí khi phát hiện những vụ việc.
Như vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thì tất cả anh em đây cũng đều phấn khởi vì đã giúp được địa bàn ngày càng trong sạch.
Do tăng cường lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt phòng chống dịch.
Nên thời gian trực tuần tra kiểm soát của các đồng chí làm nhiệm vụ.
Tại tổ tuần tra lưu động của đơn vị phải tăng lên.
Tuy nhiên, dù phải tăng tần suất làm việc.
Nhưng từng đồng chí trong tổ công tác luôn đảm bảo ứng trực 100%.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
24 trên 24 giờ trên các tuyến đường.
Từ đó đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Việc các đồng chí được phân công tại các chốt.
Thì ban lãnh đạo đơn vị cũng có quán triệt cho các đồng chí.
Thực hiện tại chốt là nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Vì nhân dân phục vụ, sẵn sàng.
Không ngại gian khổ khó khăn.
Kết hợp với các lực lượng khác trong công tác.
Phòng chống dịch.
Không có khái niệm về thời gian.
Luân phiên thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Và tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dù nắng, dù mưa, các cán bộ chiến sĩ không kể ngày đêm.
Thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đầu chống dịch.
Là một tấm lá chắn vững vàng trong phòng chống dịch covid mười chín.